Mặc dù ngày 31 tháng 10 năm 2018 là thời hạn chính phủ yêu cầu ban hành đủ các nghị định về cắt giảm 50% số điều kiện kinh doanh hiện có.
Thế nhưng đến nay mới có Bộ Công Thương có nghị định, Bộ Xây dựng, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã trình dự thảo nghị định.
Còn các bộ ngành khác đang xây dựng hoặc là chưa xây dựng.
Đây là tồn tại mà Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chỉ ra tại hội nghị trực tuyến chính phủ với địa phương diễn ra trong ngày hôm nay.
Phát biểu kết luận hội nghị, Thủ tướng nêu rõ những kết quả đã đạt được trong 6 tháng đầu năm là rất khả quan.
Tuy nhiên, cần tiếp tục bổ sung thêm động năng mới cho tăng trưởng trong hai quý còn lại của năm.
Đánh giá những tồn tại hạn chế, Thủ tướng nhấn mạnh việc làm rõ trách nhiệm cá nhân của các bộ trưởng.
Chủ tịch tỉnh, tập đoàn, tư lệnh ngành, lĩnh vực trong việc bảo đảm tăng trưởng.
Đồng thời chỉ ra bốn nguyên nhân dẫn tới sự trì trệ của đất nước.
Tôi xin nói với các đồng chí, có thể bốn nguyên nhân mà dẫn đến sự trình trệ của đất nước.
Đó là chưa tuân thủ đúng tinh thần kinh tế thị trường định hướng chủ nghĩa Việt Nam trong nhiều thời gian qua.
Cái thứ hai là kỷ cương phép nước chúng ta không thực hiện một cách nghiêm túc.
Và thứ ba là tham nhũng tiêu cực.
Lợi ích nhóm xảy ra ở Việt Nam trầm trọng, kéo dài.
Và thứ tư, bệnh quan liêu xa dân.
Thủ tướng đề nghị tiếp tục hủy bỏ những điều kiện kinh doanh vô lý, không cần thiết với tiến độ nhanh hơn.
Phát hiện và ngăn chặn nguy cơ xuất hiện những điều kiện kinh doanh mới.
Núp bóng ở những thể chế chính sách pháp luật mới ban hành, nhất là từ cấp bộ.
Cần cải thiện mạnh mẽ hơn nữa hiệu quả và hiệu lực quản lý nhà nước nhờ sự trợ giúp của công nghệ thông tin và công tác đánh giá cán bộ.
Cán bộ mà cứ ôm vào mình những quyền lợi không chính đáng, cái gì phải gặp tôi.
Các vụ cục, các chuyên viên có liên quan phải cải cách mạnh mẽ cái này hơn trong nhìn nhận, phát triển, giải phóng sức sản xuất ở Việt Nam.
Tôi xin nói với công chí rằng.
Đang xuất hiện một sức ì ngày càng lớn, cản trở mục tiêu cải thiện môi trường kinh doanh.
Không thể để tình trạng không làm cũng không sao, quẹt làm không tốt cũng không sao.
Chúng ta không thể dung túng cho sự thờ ơ, thiếu trách nhiệm, không cần nỗ lực của cán bộ.
Cần một cơ chế đánh giá cán bộ tốt hơn, công bằng hơn.
Hiện chính phủ đã yêu cầu các bộ ngành cắt giảm 50% điều kiện kinh doanh.
Nhưng đến hết quý 2 năm.
Năm 2018 mới chỉ có 378 điều kiện kinh doanh trên hơn 5.700 điều kiện kinh doanh.
Được thực sự bãi bỏ, sửa đổi, đơn giản hóa, chỉ bằng khoảng trên 13%. Nhiều cái bộ ngành, nhiều bộ trưởng tuyên bố.
Thủ tướng yêu cầu các bộ cần khẩn trương hoàn thiện dự thảo nghị định trình Thủ tướng Chính phủ.
trước ngày mười năm tháng tám năm hai nghìn mười tám
để bảo đảm thời gian của các bộ ngành cắt giảm
Đảm thời hạn, nội dung sửa đổi phải bảo đảm cắt bỏ thực chất quy định về điều kiện kinh doanh.
Phải rõ ràng, tránh tình trạng có thể hiểu và thực thi theo nhiều cách.
Mà phần đúng luôn thuộc về các cơ quan quản lý nhà nước, còn phần sai do doanh nghiệp, người dân.